Chiều 7 tháng 9, Thanh tra Chính phủ đã chính thức công bố kết luận kiểm tra một số nội dung chủ yếu.
Liên quan đến việc khiếu nại của công dân về khu đô thị mới Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh.
Kết luận kiểm tra của Thanh tra Chính phủ khẳng định khiếu nại của người dân là có cơ sở.
Đồng thời kiến nghị xử lý trách nhiệm đối với nhiều tập thể cá nhân trong việc quản lý đất đai.
Tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Cụ thể, việc khiếu nại của người dân về ranh giới quy hoạch đối với 4,3 ha thuộc khu phố 1.
Phường Bình An, quận 2, nằm ngoài danh quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 367 của Thủ tướng Chính phủ là có cơ sở.
Cần sớm được xem xét và có giải pháp giải quyết phù hợp.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định thu hồi đất đối với phần diện tích 4,3 ha thuộc khu phố 1.
Phường Bình An để thực hiện một số dự án trong khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Phần lõi với diện tích là 770 ha là chưa đủ cơ sở pháp lý.
Không đúng với quy hoạch.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt cần sớm xem xét có giải pháp giải quyết phù hợp.
Theo thanh tra Chính phủ, để xảy ra sai phạm trên có trách nhiệm công ty đo đạc địa chính.
Công trình, Sở Địa chính, Ủy ban nhân dân quận 2 và Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã vi phạm các quy định của pháp luật trong việc lập trình phê duyệt.
Quy hoạch và thu hồi đất trong phạm vi khu tái định cư 160 ha thuộc 5 phường đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Hậu quả là không đủ đất để bố trí tái định cư theo quy hoạch, dẫn đến làm phá vỡ quy hoạch được phê duyệt.
Việc đầu tư xây dựng khu đô thị mới Thủ Thiêm bị đình trệ do người dân khiếu nại kéo dài.
Chưa được giải quyết rứt điểm, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Từ các sai phạm nêu trên, Tổng Thanh tra Chính phủ kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh xác định rõ cụ thể về trách nhiệm liên quan đến những khuyết điểm vi phạm.
Qua đó kiểm điểm chỉ đạo, kiểm điểm xử lý trách nhiệm đối với các tổ chức cá nhân có liên quan đến việc phê duyệt quy hoạch.
Điều chỉnh quy hoạch, thu hồi đất đền bù tái định cư, việc lưu trữ hồ sơ tài liệu bản đồ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh công khai nhận trách nhiệm về những khuyết điểm vi phạm dẫn đến khiếu nại kéo dài trong thời gian vừa qua.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh rà soát hoàn thiện để tiếp tục thực hiện quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Đó có khoảng 4,3 hectare thuộc khu phố 1, phường Bình An, quận 2, theo đúng quy định của pháp luật.
Ra soát từng trường hợp cụ thể người dân đang khiếu nại, đặc biệt là các hộ dân nằm trong khu vực khoảng 4,3 ha ngoài danh quy hoạch.
Thuộc khu phố 1 phường Bình An, quận 2 để bồi thường hỗ trợ và tái định cư phù hợp cho người dân, sớm chấm dứt khiếu nại.